Trong một động thái phản ứng trước việc Nga thông báo quyết định đóng cửa lãnh sự quán của Ba Lan.
Ở Smolensk, Thủ tướng Ba Lan Morawiecki đã tuyên bố sẽ đáp trả mạnh mẽ.
Tuyên bố trên càng khiến cho mối quan hệ giữa Warsaw và Moscow vốn đã ở mức thấp nhất.
Kể từ sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine thêm căng thẳng.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga thông báo đã triệu đại sứ Ba Lan tại Moscow tới và thông báo.
Về việc đóng cửa cơ quan lãnh sự của Ba Lan tại thành phố Smolensk.
Nhằm đáp trả những hành động không thân thiện của Warsaw với Moscow.
Văn phòng lãnh sự của Ba Lan tại Smolensk là văn phòng đại diện cho chính phủ Ba Lan ở thành phố này.
Nơi có nhiều khu tưởng niệm quan trọng liên quan tới Ba Lan.
Đại sứ Nga tại Ba Lan Andrew gần đây cảnh báo mối quan hệ giữa hai nước có thể tiếp tục xấu đi.
Thậm chí là tới mức cắt quan hệ.